Vì vậy, công tác đấu tranh với các đối tượng buôn bán ma túy nơi đây vô cùng gian nan nguy hiểm.
Các anh đã dũng cảm vào chính hang ổ để bắt bằng được tên trùm tội phạm.
Đã 7 năm sau ngày chồng hy sinh, nỗi đau giằng xé tâm gan cũng vơi bớt ngày nào.
Nhưng trong ánh mắt của chị Thủy vẫn không giấu được sự đau đớn, ngậm ngùi. Tháng 2 năm 2011 thì chúng tôi quyết định cưới, sau đó được hơn một tháng sau thì biết tin.
Thì đâm thẳng vào ba chiếc xe ô tô của lực lượng công an đang chắn đường.
Làm hai chiếc xe ô tô của lực lượng công an va đập vào nhau và hất tung hai đồng chí công an đứng bên trái đằng sau xe.
Khiến đồng chí Đỗ Mạnh Linh hy sinh, một đồng chí bị trọng thương.
Mầm giống bắt đầu lớn lên, cuộc sống của chị Thủy cũng bắt đầu thay đổi và bận rộn.
Nỗi đau đớn trong tâm khảm cũng vì sinh linh nhỏ bé đó mà dần xoa dịu.
Những đứa con là trái ngọt của tình yêu đôi lứa của gia đình, cũng là sợi dây duy nhất nối các anh với hiện thực.
Chính vì thế, niềm hạnh phúc lớn nhất của hai chị đó là sinh con ra khỏe mạnh, lành lặn.
Sau bao nhiêu nhọc nhằn đau đớn của người mẹ, hai bé trai kháu khỉnh đáng yêu càng lớn càng giống các anh như khuôn đúc.
Dường như tiếng cười trong trẻo ngây thơ của con trẻ đã làm vơi bớt đi nỗi lo toan vất vả của những người phụ nữ.
Gánh thêm trên mình trách nhiệm của cả người cha. Tôi rất lo lắng, không biết là bây giờ thì anh.
Thì nó bên cạnh những cái sự dịu dàng, quan tâm giúp đỡ của người mẹ thì còn cần rất nhiều những cái sự quan tâm của người cha.
Khi mà thể hiện vừa là người mẹ vừa là người cha thì thực sự bản thân tôi thì gặp rất nhiều những cái khó khăn.
Tôi cũng cảm thấy con tôi quá thiệt thòi bởi vì thiếu đi tình cảm của một người cha.
Buổi học đầu tiên của con ở trường, trong đấy thì có một chủ đề là giới thiệu về gia đình.
Khi đến lượt con tôi thì lên giới thiệu về gia đình mình thì con tôi có nói là nhà con thì có ông, có bà và có mẹ nhưng mà không có bố.
Bởi vì là bố đang ở xa lắm.
Cô giáo đã nói rằng là khi mà cháu nhắc đến bố thì con là rơm rớm nước mắt.
Và sau đấy là đi học về thì con có hỏi tôi là: "Mẹ ơi.
Thế con không có.
Bố ạ, bố con đi đâu rồi?
Lúc đó thì tôi đã ôm con vào lòng và nói với con rằng bố con là một anh hùng.
Bố con đang công tác ở một nơi rất xa.
Sau này con lớn thì hai mẹ con mình sẽ đi thăm bố.
Và bản thân tôi thì thường tự động viên mình là cần phải cố gắng nhiều hơn để chăm sóc con thật tốt.
Những lúc như thế thì tôi.
Chỉ biết là giấu con đi những giọt nước mắt khóc mà không để cho con nhìn thấy.
Rồi luôn luôn là tự động viên mình phải cố gắng nhiều hơn nữa.
Tôi nghĩ là trong nỗi đau của tôi thì có cả niềm tự hào.
Vì vậy mà lúc nào tôi cũng phải cần cố gắng và cố gắng hơn nữa.
Để chị Thủy và chị Huyền có thể vượt qua nỗi đau quá lớn ấy.
Nguồn động viên hỗ trợ từ gia đình, người thân.
Cũng như sự sẻ chia quan tâm từ đồng đội đơn vị, cũng như lãnh đạo công an các cấp.
Thật sự đã tiếp thêm động lực cho các chị vững vàng hơn.
Ngoài tham gia các lớp tập huấn về điều lệnh nghiệp vụ cơ bản.
Bản thân chị Nguyễn Thị Huyền cũng luôn có ý thức tìm tòi học hỏi.
Nghiên cứu thêm tài liệu để có thể nâng cao được công tác chuyên môn.
Với chị, được đứng trong hàng ngũ của lực lượng công an nhân dân.
Cũng như đang đứng trước cùng anh, trở thành đồng chí đồng đội của anh.
Có thể thay anh tiếp tục phục vụ cống hiến cho đất nước như ước nguyện của anh.
Đối với chị Hà Thị Thủy cũng vậy.
Thực hiện chính sách đối với thân nhân liệt sĩ công an.
Tháng 8 năm 2010, chị Thủy được tuyển vào lực lượng công an nhân dân.
Công tác tại đội tổng hợp công an huyện Mai Châu, Hòa Bình.
Cảm thấy mình là phải cố gắng hơn nữa để đáp ứng được yêu cầu công việc đặt ra.
Và hơn nữa là tôi cũng muốn là được thay anh làm tiếp những cái công việc mà anh còn làm dang dở.
Hai đứa trẻ sinh ra đều chưa biết mặt cha.
Luôn khao khát được một lần cha dẫn đi chơi như chúng bạn.
Mẹ là người đã chăm sóc các con.
Bằng tất cả tình yêu thương mà cha chưa kịp làm.
Cùng với đó là sự quan tâm chia sẻ từ các đồng chí đồng đội của cha.
Qua những lời kể của mẹ.
Chúng luôn tự hào vì sự hy sinh anh dũng của cha mình.
Ngoan ngoãn cố gắng học tập tốt.
Đều có một ước mơ là trở thành chiến sĩ công an nhân dân.
Tiếp bước người cha dũng cảm của mình.